Sáng nay tiếp tục chương trình làm việc kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14, các đại biểu thảo luận tại tổ về dự án luật thủy lợi.
Trong phiên thảo luận tại tổ sáng nay, hầu hết các đại biểu đều nhất trí với nội dung đề trong dự án luật thủy lợi và cho rằng hiện nay trách nhiệm quản lý vận hành các công trình thủy lợi tại một số tỉnh địa phương đang là một trong những vấn đề rất đáng quan tâm và cần được cụ thể hóa trong dự án luật. Tôi cũng thấy cần phải quan tâm ở đây đó là cái quản lý.